Tại Bạc Liêu mới đây đã xảy ra mưa lớn liên tục trên diện rộng, gây ngập úng hàng nghìn hecta lúa hè thu vừa xuống giống.
Khiến nhiều diện tích bị thiệt hại nặng và có khả năng phải gieo cấy lại.
Cơn mưa từ trưa ngày 21 đến sáng ngày 22 tháng 5 là cơn mưa lớn nhất tính từ đầu mùa mưa đến nay.
Mưa trên diện rộng, nặng hạt khiến mực nước trên đồng tăng nhanh.
Mặc dù người dân đã chủ động ứng phó qua việc sử dụng máy bơm tháo nước, nhưng lượng nước quá lớn.
Nước tràn qua bờ bao làm nhiều diện tích lúa ngập trong biển nước.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Phước Long, đến nay địa phương đã xuống giống được khoảng 8.000 ha.
Thì nay ngập úng gần 50% diện tích, có nơi lúa bị ngập sâu.
Theo kế hoạch, vụ lúa hè thu năm nay, tỉnh Bạc Liêu gieo cấy khoảng 60.000 ha và đến nay đã xuống giống được hơn 20.000 ha.
Trước đó một số diện tích lúa xuống giống sớm thì gặp khô hạn, thiếu nước, còn diện tích đang xuống giống lại gặp mưa lớn gây thiệt hại nặng nề.